Ngày 25 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, báo Diễn đàn Doanh nghiệp phối hợp cùng Trung tâm Báo chí thành phố.
Tổ chức hội nghị bất động sản 2019 với chủ đề.
Lấy ý kiến tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp tại tp hcm.
Thống kê từ Hiệp hội Bất động sản thành phố, 6 tháng đầu năm 2019.
Thị trường bất động sản có sự chững lại tất cả các phân khúc.
Chỉ 3 dự án nhà ở thương mại mới được Sở Xây dựng đề xuất Ủy ban Nhân dân công nhận.
Giảm 16 dự án so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Tại đây, các nhà quản lý, chuyên gia cùng 200 doanh nghiệp chia sẻ những thông tin hữu ích.
Cùng phân tích, giải pháp cho thị trường, các vướng mắc về luật liên quan đến xây dựng, đất đai, nhà ở.
Hội nghị tiếp thu ý kiến doanh nghiệp sẽ kiến nghị tạo cầu nối cơ quan quản lý trung ương địa phương.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp tại vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Để doanh nghiệp sớm được yên tâm, để doanh nghiệp phát huy vai trò động lực cho nền kinh tế.